Dịch cúm gia cầm tại Thanh Hóa đã làm thiệt hại hơn 24.000 con gia cầm và phần lớn trong đó là ngan và vịt.
Tỉnh Thanh Hóa thì đang gấp rút chỉ đạo thực hiện nghiêm nhiều biện pháp nhằm khoanh vùng để dịch không lan rộng.
Khảo sát tại xã Xuân Khang, huyện Nông Cống cho thấy người dân ở đây có thói quen nuôi gia cầm trên dòng sông Nhôm.
Mua con giống trôi nổi trên thị trường.
Một số hộ chăn nuôi gia cầm thương phẩm trong thời gian ngắn thường không tiêm phòng vaccine.
Cho đến nay, dịch cúm AH5N6 chỉ xảy ra trên đàn gia cầm chưa được tiêm phòng.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp, chính quyền địa phương và ngành thú y đang tập trung tiêm phòng vaccine H5N6.
Giải vôi bột trên các tuyến đường, khu vực trang trại, cấm tuyệt đối việc vận chuyển gia súc gia cầm ra vào vùng dịch.
Tăng cường tuyên truyền cho nhân dân.
Hai huyện Nông Cống và Quảng Xương cũng đã được cấp hóa chất, vaccine, quần áo bảo hộ phòng chống dịch.